Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa lập biên bản xứ phạt 6 người với số tiền 90 triệu đồng vì tụ tập ăn nhậu bất chấp quy định phòng chống dịch.
Theo đó, khoảng 13 h 30 phút ngày 17 tháng 9, lực lượng chức năng phường Trảng Dài phát hiện 6 người đàn ông tụ tập ăn nhậu.
Tại một phòng trọ thuộc khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Bất chấp quy định phòng chống dịch Covid-19 nên tiến hành lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính cả 6 trường hợp.
Với lỗi vi phạm như không thực hiện quy định áp dụng biện pháp tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng.
Mức phạt mỗi trường hợp là 15 triệu đồng và tổng cộng mức phạt cả 6 trường hợp là 90 triệu đồng.